Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, học sinh chưa thể đến trường.
Thì việc Bộ Giáo dục và Đào tạo công bố đề thi tham khảo.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2020 là cần thiết.
Bộ đề thi minh họa sẽ gợi mở một cách cụ thể và chi tiết định hướng ôn tập.
Cho các học sinh và các nhà trường.
Trong bối cảnh chương trình học của năm 2020 cũng sẽ được tinh giản gọn nhẹ nhất.
Đề thi tham khảo được đưa ra dựa trên nội dung chương trình học đã được tinh giản.
Cũng như phù hợp với điều kiện tổ chức dạy học trong thực tế hiện nay.
Ở tất cả các địa phương, đề thi sẽ không làm khó.
Không gây sốc đối với giáo viên và học sinh cả nước nói chung.
Câu hỏi dễ, trung bình thì vẫn tập trung ở những câu hỏi liên quan đến ngữ pháp.
Và những câu hỏi thách thức hơn là những câu hỏi về từ vựng.
Các câu hỏi về cụm từ hay là những câu hỏi liên quan đến bài đọc hiểu.
Định dạng và cấu trúc đề tham khảo năm 2020 có độ khó nhẹ nhàng hơn.
So với đề thi tham khảo và cả đề thi chính thức năm.

Thí sinh cần lưu ý, dù đề không rơi vào phần giảm tải.
Nhưng kiến thức bao giờ cũng liên quan nên có những nội dung thuộc về kiến thức ở nhà.
Học sinh không nên bỏ qua. Đề thi sẽ có những điểm móc xích trong nội dung kiến thức đó.
Trong đề thi có khoảng 35 câu hỏi ở mức độ nhận biết, thông hiểu.
Tức là chiếm 70%. Còn lại 30% là các câu hỏi mức độ vận dụng và vận dụng cao.
Như vậy là với 70% các câu hỏi mức độ nhận biết thông hiểu.
Thì nó cũng phù hợp với cái.
Mục tiêu xét công nhận tốt nghiệp. Còn 30% các câu hỏi mức độ vận dụng cao.
Thì nó cũng sẽ đảm bảo phân loại học sinh để xét tuyển ở kỳ thi đại học.
Đề nghị các nhà trường, cụ thể là các giáo viên và học sinh.
Nghiên cứu rất kỹ đề thi tham khảo để từ đó chúng ta sẽ xác định được.
Các cái nội dung trọng tâm, những nội dung nào cần phải chú trọng nhiều hơn.
Điểm thứ nhất là bảo đảm là dạy học một cách trọn vẹn đầy đủ.
Theo tinh thần tinh giản để tuyệt đối là không có cắt bỏ chương trình.
Làm ảnh hưởng đến học sinh.
Và thứ hai nữa là cũng từ cái đề thi tham khảo này sẽ gợi mở một cách.
Tương đối là cụ thể chi tiết, giúp định hướng cho cái công tác ôn tập.
Trong các nhà trường trong thời gian tới đây.
Để tham khảo thì đã được công bố, giờ đây công việc của các em cũng như giáo viên.
Là phân tích kỹ để tham khảo, từ đó xác định được nội dung nào cần chú trọng nhiều hơn.
Và dù việc học online hay học qua truyền hình vẫn tiếp tục được hoàn thiện.
Ngày một tốt hơn, nhưng để đạt được kết quả tốt nhất thì vẫn phụ thuộc.
Vào ý thức tự giác và năng lực vượt khó của các em.